Thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng công nghệ cao, thời gian qua tỉnh Lào Cai đã nghiên cứu và nuôi cấy mô thành công giống hoa lan rừng bản địa trong vườn quốc gia Hoàng Liên.
Đây là giống lan có giá trị kinh tế cao, phù hợp với khí hậu Sapa, nhờ vậy tạo ra hướng đi mới, thuận lợi cho người dân phát triển kinh tế.
Để có được những cây giống tốt nhất, các cán bộ thuộc phòng khoa học của Vườn Quốc gia Hoàng Liên đã chọn những cây lan to, khỏe, có hoa đẹp và không sâu bệnh để lấy mô nuôi cấy.
Đây là quy trình phức tạp đòi hỏi độ khó cao, vì vậy phải trải qua một quá trình làm việc nghiêm ngặt, các cán bộ ở đây mới có thể nhân giống thành công cây lan bản địa này.
Đối với cây cây lan ở trong phòng nuôi cấy mô này thì nó sẽ đảm bảo được tính sạch bệnh, và thứ hai là cây sẽ phát triển đồng đều và phát triển không bị biến dị.
Thứ hai là cây nó sẽ ra ngoài cái môi trường ngoài thì nó sẽ rất là thích nghi.
Nó sẽ hòa nhập được cái môi trường bên ngoài rất là nhanh.
Theo kế hoạch, Vườn Quốc gia Hoàng Liên sẽ thực hiện nhân giống khoảng 100.000 cây lan bằng phương pháp nuôi cấy mô tế bào.
Sau đó sẽ đưa ra chăm sóc trong môi trường tự nhiên của vườn cho cây phát triển khoảng 2 năm.
Rồi sẽ chuyển giao cho 300 hộ dân của 24 thôn thuộc vùng đệm và vùng lõi của vườn quốc gia Hoàng Liên để nuôi trồng, chăm sóc tại gia đình và phát triển kinh tế hộ.
Trước tôi ở nhà thì cũng làm ruộng, làm nương, trồng rau các thứ.
Đi bán thì thấy hiệu quả nó không được cao lắm.
Thấy vườn quốc gia có dự án thì ủy ban triển khai xuống thì tôi xin.
Ủy ban thì họ mang rất nhiều lan cho tôi trồng.
Tôi cảm thấy cái vườn lan này thì khả năng là về tương lai thì nó sẽ mang lại cái hiệu quả kinh tế cao hơn cho gia đình.
Thông qua cái việc triển khai dự án này, chúng tôi sẽ thay góp phần là làm đào tạo.
Người dân thay đổi tư duy nhận thức của người dân từ cái việc mà sống phụ thuộc vào việc khai thác cây lan.
Cũng như các cái sản phẩm khác từ trong rừng sang cái việc mà dựa vào tán rừng để sản xuất cái loài cây lan.
Cũng như là các loài cây khác thành cái hàng hóa để cung cấp ra thị trường mà vẫn bảo vệ được rừng.
Việc nhân giống mô cây lan bản địa thành công đã mở ra hướng đi mới.
Tạo sinh kế ổn định bền vững cho đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao Sapa.
Góp phần bảo vệ nguồn gen quý của vườn quốc gia Hoàng Liên.
Và bảo vệ rừng hiệu quả.